Công an huyện Năm Căn cho biết, Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp vừa phê chuẩn quyết định khởi tố 10 trong số 31 đối tượng liên quan trong vụ trộm sò huyết ở bãi bồi.
Sau thời gian vào cuộc xác minh điều tra, công an huyện Nam Căn khởi tố vụ án trộm cắp tài sản trong lĩnh vực nuôi sò huyết.
Được biết, Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau thực hiện phương án mở rộng diện tích nuôi sò huyết thực nghiệm trong khu bảo tồn nghiêm ngặt thuộc bãi bồi Cà Mau.
Sau đó, Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau giao 400 hectare diện tích mặt nước, mặt bãi cho 14 doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân từ nơi khác.
Sau khi cho thuê mặt nước, mặt bãi, các doanh nghiệp cá nhân nuôi sò huyết xây dựng chòi canh kiên cố để nuôi sò huyết thương phẩm.
Vô tình thu hẹp diện tích kiếm sống của người dân nghèo ven biển tại địa phương.
Đây cũng là nơi cư dân nghèo không có đất canh tác, mò cua bắt cá để sinh sống hàng ngày.
Nên cuối tháng 6 và đầu tháng 7 năm 2016, những người dân nghèo ở xã Nguyễn Viết Khái.
Rạch Trèo, huyện Phú Tân và xã Đất Mới, Lâm Hải, huyện Nam Căn đã vào khu vực này cào trộm sò huyết.